Tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, thông tư sửa đổi bổ sung một số điều của quy chế thi Trung học phổ thông quốc gia và xét tốt nghiệp trung học phổ thông chính thức được ban hành.
Theo đó, thí sinh tự do chưa tốt nghiệp trung học phổ thông, ngoài việc đăng ký dự thi và nộp đầy đủ các giấy tờ, đúng thủ tục, đúng thời hạn, còn bảo đảm đã tốt nghiệp trung học cơ sở.
Trường hợp không đủ điều kiện dự thi trong các năm trước do bị xếp loại kém về học lực ở lớp 12, đối tượng này phải đăng ký và dự kỳ kiểm tra cuối năm học tại trường phổ thông nơi học lớp 12 hoặc nơi đăng ký dự thi một số môn học có điểm trung bình dưới 5.
Ngoài các hồ sơ theo quy định trước đó, thí sinh tự do phải có thêm giấy xác nhận của trường phổ thông nơi học lớp 12 hoặc nơi đã đăng ký dự thi về xếp loại học lực nếu xếp loại kém.
Thí sinh tự do phải có bản sao hợp lệ bằng tốt nghiệp trung học cơ sở.
Có giấy xác nhận điểm bảo lưu nếu có, do hiệu trưởng trường phổ thông nơi mình đã dự thi năm trước xác nhận.